Cũng phạm tội đánh bạc và phải nhận quyết định truy nã của Công an quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng là đối tượng Lương Ngọc Anh, sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại 12/97 Nguyễn Công Hòa, phường Lam Sơn, quận Lê Chân, thành phố Hải Phòng, cao 1m73 và có nốt ruồi cách lông mày trái 1 cm.
Và đối tượng Phạm Trung Trưởng sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại xã Dũng Tiến, huyện Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng, bị công an huyện Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng ra quyết định truy nã cũng về tội đánh bạc. Dù với bất
Cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị. Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn. Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.